Chiều ngày 8 tháng 8, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên đã có buổi tiếp xúc cử tri tại thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Sau kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14.
Cử tri thị xã Phổ Yên bày tỏ sự phấn khởi trước kết quả bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
Và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2016-2021. Kết quả kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 14.
Cử tri cũng kiến nghị với các đại biểu Quốc hội một số vấn đề liên quan đến chế độ chính sách cho người có công.
Việc nâng cao chất lượng hoạt động xây dựng nông thôn mới.
Thay mặt các đại biểu Quốc hội, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh cảm ơn các cử tri của Thái Nguyên.
Đã tin tưởng bầu vào Quốc hội khóa 14 và đánh giá cao những thành tiệu phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Thái Nguyên.
và của thị xã Phổ Yên trong 6 tháng đầu năm.
Đối với các ý kiến của cử tri thị xã Phổ Yên, Phó Thủ tướng đã giải đáp các thắc mắc của các cử tri.
Đồng thời ghi nhận, tiếp thu và báo cáo đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Nguyên.
Để trình Quốc hội cũng như chuyển đến các cơ quan chức năng xem xét, giải quyết.